Tại Hải Phòng, Đảng bộ huyện Kiến Thụy tổ chức khai mạc trọng thể Đại hội đại biểu lần thứ 25, nhiệm kỳ
Đại hội được Thành ủy Hải Phòng lựa chọn để tổ chức đại hội điểm khối huyện.
Đồng thời thực hiện chủ trương thí điểm bầu bí thư trực tiếp tại đại hội.
Dự đại hội có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đại hội Đảng bộ huyện Kiến Thụy lần thứ 25 có chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của toàn Đảng bộ.
Phát huy truyền thống Kiến Thụy anh hùng, đoàn kết, sáng tạo, huy động mọi nguồn lực để đầu tư phát triển.
Phấn đấu đến năm 2025 trở thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu, cùng với tạo đột phá về hạ tầng giao thông, du lịch, dịch vụ.
Huyện Kiến Thụy chú trọng tái cơ cấu về phát triển sản xuất nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa tăng giá trị.
Trong đó, xây dựng các sản xuất tập trung gắn với thực hiện cơ giới hóa đồng bộ, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Khuyến khích các hình thức tích tụ ruộng đất, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, nuôi trồng và khai thác thủy hải sản.
Đại hội diễn ra từ ngày bảy đến ngày chín tháng 6.